Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, phiên họp trực tuyến chính phủ với các địa phương.
Các đại biểu đã thảo luận về những nhiệm vụ giải pháp chủ yếu chỉ đạo điều hành, thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đều có tốc độ tăng trưởng khá.
Năm 2017, thành phố Hà Nội sẽ bám sát chỉ đạo, điều hành của chính phủ, thúc đẩy khởi nghiệp.
Chú trọng phát triển văn hóa xã hội, tăng cường quản lý và cải thiện môi trường.
Củng cố quốc phòng, giữ vững ổn định trật tự an ninh.
Hạn chế của Hà Nội là ùn tắc giao thông.
Thủ tướng đã chỉ rõ nguyên nhân ùn tắc giao thông của Hà Nội.
Đó là cho xây dựng quá nhiều trung cư cao tầng trong nội đô, khiến nhu cầu đi lại tăng cao.
Đây là bài học quản lý quy hoạch mà Hà Nội cần chú ý.
Không để trung cư cao tầng phát triển dày đặc như thời gian qua.
Đánh giá cao sự phát triển của các doanh nghiệp tại tp hcm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị các địa phương cần học tập kinh nghiệm.
Để thúc đẩy các doanh nghiệp phát triển mạnh mẽ tại địa phương mình.
Các địa phương cũng cần cải cách thủ tục hành chính và chú trọng đến phát triển công nghệ thông tin.
Bởi nếu không có công nghệ thông tin thì cải cách hành chính không thể phát triển được.
Thủ tướng đề nghị các địa phương trong cả nước cần cơ cấu lại ngành.
Lĩnh vực gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao hiệu suất.
Hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Một số địa phương cần có sự bố trí quy hoạch đất để xây dựng nhà ở xã hội.
nhà ở cho công nhân, đảm bảo cho công nhân yên tâm lao động sản xuất.